Đi lễ chùa chiền đầu năm được coi như là một nét đẹp tâm linh của người dân Việt.
Trong những ngày đầu tiên của năm mới, đền Bà Chúa Kho Bắc Ninh đông đúc du khách ghé thăm.
Làm tăng nguy cơ bùng phát dịch.
Trước tình hình đó, ông Nguyễn Xuân Lệ, đại diện ban quản lý đền Bà Chúa Kho Bắc Ninh cho biết.
Đền Bà Chúa Kho sẽ tạm dừng đón khách từ ngày 5 tháng 2.
Tức ngày năm tháng Giêng năm Nhâm Dần, cho đến khi có thông báo mới.
Ông Lệ cho hay, do tình hình dịch bệnh COVID 19 diễn biến phức tạp.
Du khách về lễ đền Bà Chúa Kho quá đông, tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Để hạn chế sự lây lan của dịch bệnh COVID-19, ảnh hưởng đến sức khỏe của nhân dân.
Ban chỉ đạo trung tâm chỉ huy phòng chống dịch covid mười chín phường Vũ Ninh.
Và ban tổ chức lễ hội đền Bà Chúa Kho quyết định đóng cửa đền, tạm dừng đón khách.
Đền Bà Chúa Kho nằm trên lưng chừng ngọn núi Kho tại làng Cô Mễ, phường Vũ Ninh, thành phố Bắc Ninh.
Tương truyền bà Chúa Kho chính là người đã khéo tổ chức sản xuất lương thực.
Trông nom kho tàng trong thời kỳ kháng chiến chống quân Tống.
Trong cuộc chiến, bà thác vào ngày 12 tháng Giêng năm Đinh Tỵ 1077 và được vua phong là Phúc Thần.
Người dân cũng lập đền, thờ cúng tại kho lương thực cũ của triều đình và gọi bà là bà chúa kho.
Đền thờ Bà Chúa Kho được xây dựng từ lâu đời và đã được tu sửa qua nhiều giai đoạn.
Đền là trung tâm sinh hoạt văn hóa tín ngưỡng, nơi tổ chức lễ hội truyền thống của nhân dân địa phương.
Hội hàng năm được tổ chức vào ngày 15 tháng Giêng âm lịch.
với nhiều nghi lễ và trò chơi dân gian mang đậm bản sắc văn hóa dân tộc.
Ngôi đền nằm trong quần thể di tích danh thắng Bổ Đà.
Gắn với truyền tích về Thạch Linh, thần tướng, cầm quân đánh giặc bảo vệ đất nước.
Với giá trị lịch sử tiêu biểu, đền thờ Bà Chúa Kho được xếp hạng là di tích lịch sử văn hóa cấp tỉnh năm 2009.